Nhiều ngày qua, dây chuyền sản xuất nước sạch của Nghệ An bị hư hỏng, không đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng của người dân.
Tình trạng này ảnh hưởng trực tiếp đến việc sinh hoạt của hàng trăm bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện Sản Nhi của tỉnh Nghệ An.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Nghệ An đã mấy ngày nay, tình trạng thiếu nước khiến cho việc thăm khám và điều trị của các bệnh nhân gặp không ít khó khăn. Còn riêng với bản thân em thì cái chuyện con cái đi vệ sinh cũng phải đưa ra ngoài, rồi em phải ra ngoài ngoài kia xin nước, và buổi tối bố con em không có nước tắm giặt thì bố con em phải ra ngoài thuê khách sạn để tắm giặt và nghỉ ngơi ngoài đó. Chứ ở đây phòng này là gần với nhà vệ sinh nên rất chi là.
Không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến các bệnh nhân đang điều trị.
Việc thiếu nước còn khiến công tác khám chữa bệnh của các y bác sĩ cũng gặp phải nhiều khó khăn.
Đặc biệt là vấn đề.
Để làm các xét nghiệm vệ sinh môi trường của các khoa phòng.
vấn đề làm các xét nghiệm vệ sinh môi trường của các khoa phòng
Và các công tác làm xét nghiệm cũng như là vệ sinh cho bệnh nhân và tập thể nhân viên của khoa phòng và bệnh viện.
Theo tìm hiểu của phóng viên, nguyên nhân thiếu nước sinh hoạt ở tỉnh Nghệ An hiện nay là do mưa lũ.
Nên nguồn nước thô từ sông Lam bị đục, nên công ty cổ phần cấp nước Nghệ An.
Một trong số ba dây chuyền sản xuất nước sạch không sản xuất được.
Hai dây chuyền còn lại sản xuất nước chỉ đạt khoảng 70% công suất trước đây.
Do đó, đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An sớm vào cuộc để giải quyết tình trạng thiếu nước sinh hoạt như hiện nay.